Thưa quý vị, Ban chỉ đạo phòng chống Covid-19 thành phố Hồ Chí Minh vừa yêu cầu lãnh đạo các quận, huyện, thành phố.
Cần bình tĩnh, tập trung giám sát, điều tra dịch tễ, truy vết các trường hợp liên quan đến ca nhiễm COVID-19.
Đồng thời, thành phố sẽ thành lập trung tâm điều hành xét nghiệm để đẩy nhanh tốc độ truy vết.
Theo yêu cầu của Ban chỉ đạo phòng chống dịch tp hcm, việc lấy mẫu xét nghiệm cần xác định phương châm thực hiện trật tự.
Huy động người dân theo hộ, theo tổ dân phố, áp dụng hình thức lấy mẫu cuốn chiếu, kết hợp phân chia theo giờ hợp lý, đảm bảo giãn cách.
Đội ngũ lấy mẫu phải chuyên nghiệp, trang thiết bị vật tư y tế đầy đủ, mẫu lấy phải đạt kết quả.
Đồng thời, việc lấy mẫu phải đúng diện, khu vực phong tỏa trọng điểm, lấy toàn bộ người dân, tầm soát diện rộng 100%, trả kết quả xét nghiệm đúng hạn.
Bên cạnh đó, cách giao mẫu cũng cần thay đổi, một ngày cần giao mẫu ba lần, đảm bảo máy xét nghiệm chạy đều, phù hợp năng lực lấy mẫu xét nghiệm.
Sắp tới, thành phố sẽ thành lập trung tâm điều hành xét nghiệm do một phó chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố phụ trách nhằm phân bổ lực lượng linh hoạt.
Để đẩy nhanh tốc độ truy vết, mỗi quận quyện bổ sung thêm 10 đến 30 nhân lực chuyên điều tra truy vết tùy theo tình hình dịch bệnh của từng quận quyện.